Hiện các vụ việc đưa công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép ra nước ngoài, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm. Bên cạnh đó, Thủ tướng giao Bộ Ngoại giao chỉ đạo Đại sứ quán Việt Nam tại Anh theo dõi sát sao tình hình, phối hợp chặt chẽ làm việc với các cơ quan liên quan phía Anh.
Để xác nhận được danh tính của các nạn nhân trong trường hợp là công dân Việt Nam nếu có.
Đồng thời thực hiện các biện pháp bảo hộ công dân theo đúng quy định.
Thủ tướng yêu cầu các bộ khẩn trương thực hiện các nhiệm vụ trên.
Báo cáo Thủ tướng trước ngày 5 tháng 11.
Chuyển sang thông tin khác, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vào ngày hôm nay.
Đã tiến hành khởi tố bị.
Can và bắt tạm giam, khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với hai bị can trong vụ án giả mạo trong công tác xảy ra tại trường Đại học Đông Đô.
Quá trình điều tra vụ án, căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được.
Vào ngày 25 tháng 10, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc về tội giả mạo trong công tác.
Quy định tại Điều 359 Bộ Luật Hình sự năm 2015 đối với các bị can gồm.
Trần Kim Oanh sinh năm 1978, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, phường Vĩnh Tuy.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, chỗ ở phường Mai Động, quận Hoàng Mai.
Thành phố Hà Nội, nghề nghiệp Phó hiệu trưởng trường Đại học Đông Đô.
Lê Ngọc Hà, sinh năm 1978, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú phường Quang Trung.
Quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, chỗ ở xã Cự Khê, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Nghề nghiệp Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Đông Đô.
Cùng ngày, sau khi có quyết định phê chuẩn của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với Trần Kim Oanh, Lê Ngọc Hà.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo quy định của pháp luật.
Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an đã vào cuộc để điều tra về sai phạm xử lý trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Sau khi cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã phát hiện ra nhiều sai phạm.
trong việc xử lý chất thải rắn trên địa bàn giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Theo đó, Cục Cảnh sát Môi trường Bộ Công an đã tiến hành thu thập thông tin, hồ sơ tài liệu.
Có liên quan đến việc bảo vệ môi trường của các đơn vị doanh nghiệp nổi cộm.
Không chấp hành đầy đủ các quy định về bảo vệ môi trường.
Trong đó đặc biệt là các đơn vị xử lý chất thải nguy hại, chất thải rắn công nghiệp thông thường.
Và chất thải sinh hoạt.
Để có hướng xử lý theo quy định đối với các đơn vị sai phạm.
Cục Cảnh sát môi trường sẽ điều tra về việc quy hoạch quản lý và các quy chuẩn yêu cầu kỹ thuật.
Đối với các khu bãi trôn lấp xử lý chất thải rắn sinh hoạt.
Trước đó, kết quả thanh tra của cơ quan chức năng Đồng Nai đã phát hiện ra nhiều sai phạm.
Trong sử dụng đất, thu gom, vận chuyển, trôn lấp rác thải sinh hoạt, rác thải y tế và chất thải rắn.
Và tỉnh cũng đã có những xử lý bước đầu về những sai phạm này.
Bán các thiết bị điện máy cho khách hàng mà không cần phải trả tiền trước.
Hay là đặt cọc. Đây là hình thức bán hàng của rất nhiều cơ sở kinh doanh.
Nhằm tăng sức cạnh tranh cũng như là thu hút khách hàng.
Tuy nhiên cũng vì hình thức kinh doanh này mà hàng loạt cửa hàng điện máy.
Trên địa bàn huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam vừa bị chiếm đoạt nhiều chiếc điều hòa.
Công an huyện Thanh Liêm đã truy bắt được đối tượng và bóc gỡ chiêu trò lừa đảo mới này.
Ngay sau khi tiếp nhận được tin báo của các cửa hàng điện máy trên địa bàn huyện Thanh Liêm.
Bị một đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức thuê nhà trọ.
Để lắp điều hòa, sau đó chiếm đoạt tài sản. Lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm.
Đã tập trung lực lượng triển khai các biện pháp nghiệp vụ, nhanh chóng điều tra làm rõ thủ phạm.
Từ tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 25 tháng 10, Công an huyện Thanh Liêm đã điều tra làm rõ.
Và bắt được đối tượng Lại Minh Hải, sinh năm 1985, trú ở xã Thanh Phong, huyện Thanh Liêm.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đầu tiên em đến nhà chủ nhà em hỏi là có cho thuê nhà không.
Khi người ta cho thuê nhà thì em đến cái chỗ cửa hàng điện lạnh đấy thì em hỏi là chị có điều hòa Panasonic bán không?
Thì chị bảo là có.
Thì là em bảo là thì đến lắp cho một bộ.
Chị bảo hỏi địa chỉ ở đâu.
Thì em bảo ở chỗ Thanh Hà.
Thì khi nhân viên đến đấy thì gọi điện cho em thì bảo em sắp đến nơi rồi.
Thì em gọi với chủ nhà là tí có nhân viên đến lắp thì anh chú mở cửa cho mà cháu.
Để nhân viên vào lắp.
Em đứng ở bên kia đường thì cách tầm độ hơn trăm mét thôi.
Thì khi nhân viên đến.

Bác chủ nhà ra mở cửa thì khi em thấy người ta đến mang điều hòa vào trong nhà rồi.
Thì em bảo là người ta là đến cho công ty làm bảo an tháo điều hòa ra.
Thì lợi dụng lúc người ta lúc sơ hở thì em vào em lấy điều hòa thôi ạ.
Thủ đoạn hoạt động của Hải là lợi dụng sự cạnh tranh của các cửa hàng điện máy bán điều hòa cho khách hàng.
Mà không cần phải trả tiền trước hay đặt cọc.
Sau đó thuê nhà trọ và trao đổi qua điện thoại với các cửa hàng điện máy.
Tới các cửa hàng điện máy để mua điều hòa về lắp tại nhà trọ.
Khi thống nhất giá cả và địa điểm lắp đặt xong, Hải đi về phía đường đối diện khu trọ để quan sát.
Thấy nhân viên vận chuyển điều hòa đến khu nhà trọ để lắp.
Thì Hải gọi điện cho chủ nhà mở cửa để nhân viên mang điều hòa vào phòng trọ.
Và gọi điện cho nhân viên lắp điều hòa để điều họ đi nơi khác với nhiều lý do để lừa đảo.
Sau đó, Hải vào phòng trọ mang điều hòa đi bán để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Qua quá trình điều tra các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn.
Thì công an huyện Thanh Liêm muốn gửi khuyến cáo đến các chủ cửa hàng kinh doanh mặt hàng điện tử điện lạnh.
Trong quá trình kinh doanh phải nắm được thông tin của khách hàng.
Phải có xác nhận về tên tuổi, địa chỉ cụ thể của khách hàng trước khi giao hàng.
Các thứ hai là các chủ nhà trọ.
Trong quá trình kinh doanh hoạt động cho thuê nhà.
Thì phải có hợp đồng đối với người đến thuê nhà.
Và phải nắm được thông tin cụ thể của người đến thuê nhà.
Và tránh để xảy ra những cái vụ việc mà đối tượng lợi dụng.
Việc mà thuê nhà và đặt hàng để lừa đảo tài sản của chủ cửa hàng.
Qua đấu tranh, Hải khai nhận từ tháng 4 năm 2019 đến nay.
Đã lừa đảo chót lọt được hai máy điều hòa.
Của hai cửa hàng điện máy trên địa bàn huyện Thanh Liêm với tổng trị giá 19 triệu đồng.
Hải là đối tượng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án trên địa bàn và các tỉnh lân cận.
Công an huyện Thanh Liêm đề nghị các cơ sở kinh doanh điện máy đã bị lừa đảo.
Các thiết bị điện lạnh giống như thủ đoạn mà đối tượng Lại Minh Hải thực hiện.
Liên hệ với công an huyện Thanh Liêm để phối hợp giải quyết.
Đối tượng người Trung Quốc phạm tội tại Việt Nam vừa được lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai.
Tiến hành trao trả cho Cục Công an Hà Khẩu tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Trước đó vào ngày 21 tháng 10, lực lượng chức năng đã bắt giữ 7 đối tượng người Trung Quốc.
Thuê nhà tại số 611B đường Lê Thanh, phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai.
Tổ chức hoạt động đánh cờ bạc qua phần mềm có tên là Leo Bay của Trung Quốc.
Qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng đã tiến hành thu giữ nhiều thiết bị máy tính.
Thiết bị phát wifi.
Máy điện thoại dùng để phục vụ cho công tác đánh bạc qua mạng.
Theo lời khai của nhóm đối tượng này thì trong khoảng thời gian một tháng từ 20 tháng 9.
Cho đến thời điểm bị bắt giữ, nhóm này đã thực hiện giao dịch số lượng tiền ảo.
Lên đến tương đương 70 tỷ tiền Việt Nam.
Một vụ tai nạn đường sắt nghiêm trọng xảy ra vào khoảng chiều tối qua.
Đoạn thuộc địa phận thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khiến một người tử vong.
Thông tin ban đầu vào lúc 17 h.
phút chiều qua tại đoạn thuộc phường Trung Dũng, thành phố Biên Hòa.
Anh Đỗ Minh Thành, 30 tuổi, trú phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa.
Điều khiển xe máy băng ngang qua đường sắt lúc tàu se 7 lưu thông hướng Hà Nội.
Đi ga Sài Gòn đang lao tới.
Do không kịp tránh nên anh Thành đã bị tàu đâm văng xa hàng chục mét và tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tới hiện trường khám nghiệm.
Điều tra xác minh vụ tai nạn.
Vào tối cùng ngày, thi thể của nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích.
Đối tượng Nguyễn Văn Cảnh sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Múc Trên.
Xã Gia Rom, huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai, có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới trước mép trái.
Và đối tượng Đinh Thanh Tuấn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại số 37A trên 195 trên 33 Minh Khai, phường Minh Khai.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích, công an huyện Vĩnh Linh của tỉnh Quảng Trị.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Đức Việt, sinh ngày 23 tháng 5 năm 1990.
Hộ khẩu thường trú và chỗ ở trước khi trốn, thôn Thiên Kha, xã Tiên Cường, huyện Tiên Lãng.
Thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m70, lông mày rậm, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có sẹo thẳng 0,7 cm.
Cách 0,5 cm trên đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.